Từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa to đã làm cho một người thiệt mạng.
Gây thiệt hại tài sản, nhiều diện tích hoa màu và một số tuyến đường giao thông bị ngập úng.
Chiều ngày 25 tháng 7, chị Hà Thị Triều sinh năm 1995, trú tại thôn Cây Mơ, xã Liễu Đô, huyện Lục Yên.
Đi ngang qua đập tràn thôn Cây Mơ đã bị nước lũ cuốn trôi đến khoảng 22 giờ 15 phút cùng ngày.
Thi thể chị Triều đã được tìm thấy. Mưa lớn cũng đã làm một nhà dân bị sập đổ hoàn toàn.
Gần 24 hectare lúa bị vùi lấp, gây hư hỏng một công trình thủy lợi, 11 tuyến đường ngập sâu.
Ước tính thiệt hại khoảng 280 triệu đồng. Ngay sau khi xảy ra thiên tai, các địa phương đã hỗ trợ.
Gia đình nạn nhân mai táng theo phong tục địa phương, thống kê báo cáo nhanh tình hình thiệt hại.
Di rời nhân dân đến nơi ở an toàn, khắc phục nhà cửa, bảo đảm cuộc sống cho các gia đình bị thiệt hại.